Được đánh giá là một trong những loại tên lửa.
Mà rất khó bị phát hiện sớm.
Như vậy là ngoài cái thông điệp là Bình Nhưỡng.
Vẫn muốn nhắc nhở Mỹ rằng là Triều Tiên.
Có thể sẽ chọn một con đường khác.
Nếu như mà các cuộc đàm phán không đi theo.
Chiều hướng mà Bình Nhưỡng mong muốn.
Ngoài cái thông điệp đó thì cái vụ thử lần này.
Còn có thêm một thông điệp mới.
Nó nâng cái mức cảnh báo lên đối với Mỹ và đồng minh.
Rất có thể.
Triều Tiên muốn gửi đi thông điệp với phía Mỹ.
Rằng là thời gian không còn nhiều.
Trước thềm cuộc bầu cử.
Do vậy là Mỹ hãy tận dụng thời gian.
Để có thể đàm phán.
Và một cái thông điệp nữa mà Triều Tiên cũng muốn gửi.
Rằng nếu như.
Có tiến bộ, thậm chí là thành công trong đàm phán.
Với Triều Tiên thì cũng đó sẽ là một cái thắng lợi.
Rất lớn đối với Tổng thống Donald Trump.
Và có thể làm tăng cái uy tín.
Trong cái chiến dịch tranh cử tới đây của Tổng thống Mỹ.
Người ta cũng rất chú ý tới.
Một cái phát biểu của ông Donald Trump.
Đó là việc.
Ông cựu cố vấn trước đây của.
Của Nhà Trắng là ông Bolton đề cập tới mô hình.
Libya đã tác động xấu đến quan hệ.
Mỹ Triều và cần một phương pháp khác.
Tốt hơn nhiều.
Tức là một cái cách thức, một cái cách tiếp cận mới.
Để phá vỡ thế bế tắc hiện nay.
Mô hình Libya được cho là một cái mô hình.
Rất là cứng rắn, đúng không ạ? Bây giờ thì cần.
Một cách tiếp cận khác thì sẽ cần phải như thế nào?
Ít nhất ở đây là sẽ có sự thay đổi.
Về mặt quan điểm, về mặt quan điểm.
Như là anh vừa đề cập, Tổng thống Donald Trump.
Tiếp tục chỉ trích.
Cựu cố vấn của mình, người mà ông cho rằng là.
Đã khiến nước Mỹ thụt lùi.
Trong cái cuộc đàm phán với lại phía Triều Tiên.
Có thể là một cái mô hình mới.
Cái sức ép nó sẽ có thể giảm đi một chút.
Tuy nhiên là chỉ giảm.
Chứ không mất đi.
Và sẽ có những cái điều chỉnh.
Trong những cái đòi hỏi.
Giữa cả hai bên để có thể đạt được.
Ít nhất là đạt được một cái thỏa thuận nào đó.
Nếu như chưa đạt được.
Một cái thỏa thuận toàn diện thì cũng sẽ có.
Những cái thỏa thuận ban đầu.
Để có thể là cái tiến trình đàm phán.
Có thể tiếp tục được tiếp diễn.
Để có thể đạt được cái mục đích cuối cùng.
Là phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Và người ta chờ đợi ở đây là những cái bước tiến.
Mang tính chất từng phần.
Từng giai đoạn để đạt được một cái tiến trình.
Theo đúng như cái lộ trình của nó.
Và rõ ràng sẽ cần thêm những sự kiểm chứng.
Nhưng các bên đã chấp nhận thực tế.
Một cách tiếp cận mới.
Một hướng đi hướng tới đối thoại nhiều hơn.
Là điều mà tất cả thế giới hiện nay.
Đang chờ đợi đối với tất cả những cái điểm nóng.
Đến đây thì chương trình Nhìn từ hậu tuần này.
Cũng xin được khép lại.
Một lần nữa xin được cảm ơn nhà báo Chu Hồng Thắng.
Đã có những chia sẻ phân tích với chương trình.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.